Trong thời gian vừa qua, tình hình thiên tai ở các tỉnh miền Trung diễn biến rất phức tạp.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản, ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của người dân.
Trước tình hình trên, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã kịp thời chỉ đạo các cấp.
Các ngành quyết liệt thực hiện công tác phòng chống bão lụt, khắc phục hậu quả nặng nề của mưa bão, lũ lụt.
Trong thư, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc viết, Công an nhân dân là một trong những lực lượng tuyến đầu.
Tích cực tham gia công tác phòng chống thiên tai, cứu giúp nhân dân các tỉnh miền Trung chống chọi khắc phục mưa lũ.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an đã không ngại khó khăn gian khổ, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ.
Kịp thời có mặt ở những nơi khó khăn nguy hiểm nhất để tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Di rời dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm, góp phần bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trong đó, Đại úy Trương Văn Thắng, công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã anh dũng hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân vùng cao biên giới.
Là một tấm gương điển hình xứng đáng để toàn lực lượng chúng ta học tập noi theo.
Thay mặt Chính phủ, tôi ghi nhận đánh giá cao những kết quả, thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Trước tình hình mưa lũ còn kéo dài và diễn biến rất phức tạp trong thời gian tới.
Tôi đề nghị các đồng chí cần tăng cường phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội và các cấp ủy.
Chính quyền địa phương tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tích cực tham gia phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Không để tính mạng và tài sản của nhân dân bị đe dọa, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Góp phần làm người sáng thêm phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.